Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có cuộc gặp mặt và chúc mừng nhân kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Hội Thánh Tin Lành Hà Nội.
Tại cuộc gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải vui mừng thông báo kết quả phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong thời gian qua.
Kinh tế đã có bước phát triển vượt bậc, thu nhập bình quân đầu người ngày càng tăng lên, đời sống của người dân ngày càng ổn định.
Đồng thời bày tỏ sự quan tâm tạo điều kiện của Hà Nội đến sự phát triển của Hội Thánh Tin Lành.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh, trong thời gian qua, Hội Thánh Tin lành Hà Nội cũng đã có những đóng góp thiết thực cho sự phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Mong rằng trong thời gian tới, Hội Thánh Tin Lành tiếp tục phát huy truyền thống và góp sức cùng thành phố xây dựng Hà Nội ngày càng văn minh, hiện đại.